Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt nhóm thanh thiếu niên từ 16 đến 21 tuổi.
Gồm Phạm Thiên Phú 8 năm tù, Nguyễn Minh Tuấn 7 năm tù, Đinh Văn Đức 6 năm tù, Phạm Phú Quý 4 năm tù.
Và Phan Văn Dũng 3 năm 6 tháng tù cùng với tội danh giết người.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước với anh Trần Hồng Sơn trú tại tỉnh Quảng Bình.
Nên vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2019, Phú đã rủ thêm Tuấn, Đức, Quý và Dũng.
Cùng chuẩn bị hung khí tham gia đánh anh Sơn.
Tại bãi giữ xe của một quán nhậu, Phú đã dùng chân đạp và cả nhóm xông vào đánh anh Sơn.
Đức dùng gậy bóng đánh vào chán khiến anh Sơn ngã xuống đất.
Thấy anh Sơn bị nạn, nhóm bạn cùng nhậu chạy ra bảo vệ thì nhóm của Phú bỏ chạy.
Do được cấp cứu kịp thời, anh Sơn bị thương tích 51.
Trước hội đồng xét xử, cả năm bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Tại phiên xét xử chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ.
Cho bị cáo Trương Châu Hữu Danh và nhóm Báo Sạch nói lời sau cùng.
Trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội và bày tỏ sự hối hận.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thới Lai nhận định.
Hành vi phạm tội của các bị cáo đã được nêu rõ trong cáo trạng.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận hành vi phạm tội.
Hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, trực tiếp xâm phạm đến lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Châu Hữu Danh.
Từ 4 đến 5 năm tù, Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo từ 3 đến 4 năm tù.
Nguyễn Thanh Nhã, Lê Thế Thắng từ 2 đến 3 năm tù, đồng thời đề nghị tuyên cấm.
Các bị cáo hành nghề báo chí từ 4 đến 5 năm.
Dự kiến chiều nay, tòa sẽ tuyên án Trương Châu Hữu Danh và các bị cáo trong nhóm Báo Sạch.